Sau hơn 16 giờ khẩn trương tiến hành điều tra phá án, Công an thành phố Hà Nội đã truy bắt được hai nghi can cướp tiền tại một chi nhánh ngân hàng ở phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Danh tính hai nghi phạm này được xác định gồm Trần Văn Hiếu, chú phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm và Nguyễn Thanh Tùng, chú phường Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Sự việc xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng ngày bảy tháng 3, Hiếu và Tùng đèo nhau bằng chiếc xe máy cũ đỗ trước cửa chi nhánh Tây Hồ Tây của Vietinbank.
Thuộc địa bàn phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm.
Sau đó một đối tượng xuống xe dùng dao khống chế bảo vệ.
Tên còn lại vào trong dùng vật giống súng uy hiếp nhân viên ngân hàng và cướp tiền.
Sau khi lấy được tiền, hai đối tượng nhanh chân tẩu thoát.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ được hai con dao và một khẩu súng giả của đối tượng cùng 200 triệu đồng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin chi tiết về vụ việc trong các bản tin tiếp theo.
Hôm nay, Công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 7 đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng, thu giữ hai cây súng ngắn và nhiều hung khí.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do trước đó Trịnh Văn Tài có mâu thuẫn với hai đối tượng.
Nguyễn Hùng Hải, Võ Văn Tình cùng chú huyện Bến Cầu.
Nên khi nghe thông tin Hải và Tình đang ở nhà ông Nguyễn Sinh Viên.
Tài đã chuẩn bị hung khí gồm búa, thanh sắt, cây gỗ, còn Sơn mang theo súng ngắn.
Và rủ những người khác tập hợp tại nhà của Tài, rồi cả nhóm cùng kéo đến nhà ông Viên để đánh Hải và Tình.
Không những thế.
Khi bị lực lượng công an truy bắt, đối tượng Tài còn cầm súng bắn trả.
Sau đó bỏ lại súng trốn vào rừng tràm.
Hiện công an huyện Bến Cầu đang tiếp tục truy tìm đối tượng Trần Thiện Nhân.
Và đồng thời điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Và tạm giữ hình sự đối với đối tượng Trần Văn Năm về hành vi cố ý gây thương tích.
Làm bị hại tử vong, bị hại chính là mẹ ruột của Nam.
Theo hồ sơ ban đầu, vào chiều 4 tháng 3, sau khi nhậu tại nhà.
Trần Văn Nam có xảy ra cự cãi với mẹ.
Sau đó Nam nhặt miếng ván gỗ đánh nhiều cái vào đầu và người làm bị thương tích.
Thực hiện hành vi xong, Nam bỏ về nhà, còn bà mẹ được đưa đi cấp cứu ở bệnh viện.
Nhưng đã tử vong vào tối cùng ngày.
Nhận được tin báo, cơ quan công an huyện Nam Căn đã phối hợp cùng với kiểm sát nhân dân huyện.
Và đơn vị nghiệp vụ tiến hành khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường.
Và tạm giữ Trần Văn Nam để điều tra về hành vi theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Ngô Văn Phương.
Trú tại huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 5 năm 2021, Phương tìm hiểu giá cả các mặt hàng như bia, nước ngọt, dầu ăn.
Từ các đại lý, sau đó lên mạng tìm người mua.
Đối tượng chủ động gọi điện đến những người có nhu cầu.
Sau khi thống nhất số lượng, giá cả, thời gian, địa điểm giao hàng.
Cách thức thanh toán với người mua. Phương tiếp tục liên hệ với đại lý thật.
Để hỏi mua, đặt cọc tiền cho đại lý, thống nhất giao nhận hàng.
Xong sẽ thanh toán hết với mục đích là để lại đại lý thật trở hàng đến cho bị hại.
Khi bị hại chuyển tiền vào tài khoản thì Phương cắt đứt liên lạc và chiếm đoạt số tiền.
Với thủ đoạn nêu trên, từ tháng 5 năm 2021, Phương đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo.
Với số tiền chiếm đoạt khoảng trên 1 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với cơ quan điều tra hình sự khu vực 2.
Quân khu 7 tạm giữ nhóm đối tượng trong đường dây sản xuất buôn bán dầu nhớt giả.
Với quy mô lớn, hoạt động trên địa bàn hai tỉnh Đồng Nai và Bình Dương.
Vào chiều tối ngày 6 tháng 3, lực lượng phối hợp đã tổ chức bắt quả tang Nguyễn Thị Tho.
Đồng Văn Quân, Lê Anh Tuấn và một số đối tượng khác đang tiến hành sản xuất dầu nhất giả.
Tại khu vực xí nghiệp chế biến nông sản thực phẩm.
thuộc công an tỉnh đồng nai
Nhiệm hữu hạn một thành viên Đông Hải quân khu 7, gọi tắt là kho 500.
Thuộc ấp 7 xã An Phước, huyện Long Thành.
Đồng loạt khám xét tại xưởng sản xuất và kho chứa dầu nhất giả của đối tượng Vũ Thị Nở.
Tại khu vực kho 580, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa và phường Dĩ An.
thành phố Di An, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 273 thùng đựng hơn 5.000 xô, can, chai thành phẩm.
Các loại nhớt bên ngoài bao bì mang nhãn hiệu Castrol, Honda, Yamaha, Shell, 134 thùng.
Phi sắt nghi là nhớt giả, 4 xe tải và nhiều tài liệu cùng nhiều sổ sách liên quan.
Đến việc mua bán nhớt giả.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị vừa phát hiện.
Bắt giữ phương tiện vận chuyển 6.000 kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại km 806 quốc lộ 1, tỉnh Thừa Thiên Huế, tổ công tác thuộc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã phát hiện xe ô tô khách do tài xế Nguyễn Ngọc Hiếu.
Trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, điều khiển có dấu hiệu vi phạm nên đã ra hiệu lệnh.
Dừng phương tiện để kiểm tra. Qua kiểm tra phát hiện trên xe có một số hàng hóa do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử gồm 5.000 kit test nhanh COVID-19 hiệu Lisun và 1.000 kit test nhanh.
Covid mười chín hiệu Realitech, tổng trị giá hàng hóa khoảng 400 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Và tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Nam về hành vi cố ý gây thương tích làm cho bị hại tử vong.
Và bị hại chính là mẹ ruột của Nam.
Theo hồ sơ ban đầu, vào chiều ngày 4 tháng 3, sau khi nhậu tại nhà, Trần Văn Nam có xảy ra cự cãi với mẹ.
Sau đó Nam đã nhặt miếng ván gỗ đánh nhiều cái vào người bà làm bị thương tích.
Thực hiện hành vi xong, Nam bỏ về nhà, còn bà mẹ được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong vào tối cùng ngày.
Nhận được tin báo, cơ quan công an huyện Nam Căn đã phối hợp cùng với.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện và đơn vị nghiệp vụ tiến hành khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường.
Và tạm giữ Trần Văn Nam để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại Bình Định trong những ngày vừa qua, thông tin về vụ giết chủ nợ ném xác xuống biển.
Gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an đã khẩn trương xác minh làm rõ sự việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
vào đầu tháng ba năm hai nghìn mười chín
Hai mươi hai, Đinh Công Nhật, chú tại xã Mỹ Cát, huyện Phù Mỹ, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó khi làm việc với cơ quan điều tra, đối tượng Đinh Công Nhật thừa nhận đã thực hiện hành vi giết Phan Văn Dũng.
Chú tại huyện Phù Mỹ.
Tuy nhiên, lời khai của Nhật liên tục có sự thay đổi, nhất là về cách thức gây án, hung khí gây án.
Địa điểm gây án, gây rất nhiều khó khăn cho công tác xác minh điều tra.
Mặc dù là đã tự thú nhưng mà bị can Nhật là không khai báo thành khẩn về nơi cất giấu, che giấu thi thể của anh Phan Văn Dũng.
Dẫn đến cái việc cơ quan điều tra tốn rất nhiều công sức trong việc mà tổ chức truy tìm tung tích nạn nhân.
Đã thông báo cái việc truy tìm tung tích nạn nhân trên phạm vi toàn quốc nhưng mà không có kết quả.
Đối tượng Nhật khai nhận sau khi gây ra cái chết của Dũng.
Đã ném xác xuống biển ở Đề Ghi. Tuy nhiên, lực lượng công an vẫn triển khai các mũi trinh sát rà soát ở nhiều nơi trên địa bàn.
Đồng thời phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để thu thập thông tin từ quần chúng nhân dân.
Do đó khi phát hiện một ngôi mộ mới có nhiều dấu hiệu bất thường tại nghĩa địa này.
Người dân đã báo cơ quan chức năng và gia đình anh Dũng.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng xác định đó chính là nạn nhân Phan Văn Dũng. Tôi sợ người nhà Dũng đòi số tiền cao hoặc bắt lo mai táng, sai mộ. Vợ con tôi không có đủ khả năng, tôi buộc phải giấu xác của Dũng. Xuất phát từ nguyên nhân là Đinh Công Nhật có nợ tiền bị hại Phan Văn Dũng và bị hại Phan Dũng nhiều lần.
tôi trả người nhà dũng đòi số tiền
Đặc biệt là ở những vùng lân cận với nơi đã xảy ra vụ án mạng trên.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ 4 đối tượng để điều tra về các hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đó là Trần Văn Sang, Lê Viết Tài, Phạm Công Thắng và Phạm Trung Kiên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn với Huỳnh Nhân trú tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nên trưa ngày 2 tháng 3, Sang đã mang theo một khẩu súng.
Rồi rủ Tài và Kiên điều khiển xe ô tô đến xã Hòa Thuận tìm gặp Nhân.
Tại đây Sang đã lấy khẩu súng từ trong túi áo đang mặc rồi dí vào đầu Nhân đe dọa bắn.
Đến tối cùng ngày, Sang mang khẩu súng đến nhà Thắng nhờ cất giữ dùm.
Ngày 3 tháng 3, vào cuộc xác minh điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nhà ở của Thắng.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ 3 khẩu súng ngắn cùng với 9 viên đạn.
Mở rộng điều tra, Công an thành phố Buôn Ma Thuột còn làm rõ thêm Sang, Kiên và Tài đang cầm đầu một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền giao dịch mỗi ngày lên tới hàng chục triệu đồng.
Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố 9 đối tượng trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số.

đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số đề này gồm chín đối tượng do bùi kim phước chú tại huyện bù đăng tỉnh bình phước cầm đầu
Các đối tượng còn lại đều trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk. Tổng số tiền mà nhóm này đã giao dịch cho đến ngày bị bắt là khoảng 42 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai nhận hàng ngày Hoàng Minh Hiếu trú tại huyện Cư Mờ Ga sử dụng điện thoại di động hoặc là mạng xã hội.
Zalo, Messenger, Viber, Telegram để gom tất cả các phơi đề từ các con bạc.
Sau đó Hiếu tập hợp rồi chuyển cho các đối tượng tổng đầu là Bùi Kim Phước tại tỉnh Bình Phước.
Rồi dựa vào kết quả sổ số miền Trung và miền Bắc để tính tiền thắng thua với các con bạc.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, tổ công tác đã tạm giữ 20 chiếc điện thoại di động, hơn 210 triệu đồng.
Cùng với nhiều tăng vật chứng cứ có liên quan tới việc ghi số đề ăn tiền.
Trong nhóm này, hai đối tượng Phước và Tuấn đã có tiền án tiền sự.
Đã hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Nội Bài cùng với 287 công dân người Việt Nam đầu tiên được sơ tán khỏi vùng chiến sự tại Ukraine.
Đây là chuyến bay nhân đạo thể hiện sự quan tâm đặc biệt của chính phủ, được tổ chức miễn phí để đón bà con trở về.
Trên chuyến bay VN88 hôm nay có gần 100 trẻ em, trong đó có nhiều em nhỏ dưới 2 tuổi.
Cùng với khoảng 100 phụ nữ và người cao tuổi.
Tất cả đều an toàn và khỏe mạnh.
Gia đình bà Hoàng Thị Thái đã sinh sống và làm việc tại Ukraine gần 20 năm.
Lần này chiến sự xảy ra, bà và 7 người trong gia đình sau khi di tản đã được về nước trong chuyến bay lần này.
Gia đình tôi ở thành phố Arusha.
Thì đầu tiên là đánh ở Kharkov, Kherson và Kiev rất chi là mạnh.
Odessa cũng có tiếng nổ rồi, chúng tôi sợ quá, chúng tôi chạy sang Mondavi.
Xong đó chúng tôi chạy sang Rumani và về.
Nam ạ. Thì rất khi là khổ cực, chẳng có cái gì đồ ăn gì.
Đi mua về thì người ta cũng mua, chỉ ra siêu thị coi chẳng có cái gì mua được ít lắm.
Cứ thấy tiếng nổ lại chạy xuống tầng ngầm trú.
Trú xong khi lên ngày thì lại lên nấu cơm ăn, tối lại đi xuống đấy trú.
Thế xong sợ quá rồi, thấy nhiều quá, tiếng nổ quá sợ, thế là bỏ chạy.
Chả mang được một cái gì.
Mỗi người được một bộ quần áo thôi, còn về đến Rumani mua được một ít để về dùng thôi.
Thực sự là tôi, cả gia đình nhà tôi về được cái chuyến bay này hỗ trợ.
Gia đình tôi xúc động lắm ạ.
Còn với vợ chồng anh Võ Quang Hiếu, do chiến sự xảy ra bất ngờ nên mọi giấy tờ bị thất lạc.
Sau khi về tới sân bay Nội Bài, anh đã được lực lượng công an cửa khẩu.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài hỗ trợ như thế này.
Đem giấy tờ là gửi lên bưu điện ở trên Kiev.
Để làm giấy tờ cho con, hộ chiếu với giấy khai sinh.
Thì chưa làm xong thì chiến tranh thì bị mắc kẹt ở bưu điện.
Nên bây giờ về là cũng lấy được lại.
Nên là về Việt Nam không có giấy tờ gì cả.
Thì sang Rumani thì họ làm cho giấy thông hành đấy.
Thì về đến Việt Nam.
Thì bây giờ về đến Việt Nam thì cơ quan nhà nước và đặc biệt là lực lượng công an.
Giúp đỡ nhà em làm lại giấy tờ.
Thì nhà em rất là cảm ơn.
Để công dân có thể làm thủ tục nhanh chóng và thuận tiện.
Cùng với các lực lượng khác.
Công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng đã nhanh chóng bố trí lực lượng.
Vừa hỗ trợ công dân làm thủ tục phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó vẫn phải đảm bảo công tác công an một cách tốt nhất.
Chuyến bay sau khi chuyến bay hạ cánh thì toàn bộ hành khách đã vào khu vực làm thủ tục nhập cảnh.
Và cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu đã trong tư thế sẵn sàng.
Và hỗ trợ tất cả các thủ tục, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho hành khách nhập cảnh một cách nhanh nhất.
Nhưng vẫn phải đảm bảo cái yếu tố chống dịch.
Đối với các chuyến bay giải cứu trong tình hình này thì chúng tôi cũng tăng cường lực lượng.
Vừa để đảm bảo giải quyết thủ tục xuất nhập cảnh tạo điều kiện thuận lợi cho khách.
Nhưng vẫn phải đảm bảo điều kiện trong công tác nghiệp vụ.
Nhưng không để lọt khách nhập cảnh xuất cảnh cũng như khách giả mạo giấy tờ.
Hoặc lợi dụng vấn đề xuất nhập cảnh để thực hiện các vi phạm pháp luật khác.
Theo kế hoạch, sáng ngày 10 tháng 3, chính phủ sẽ bố trí một chuyến bay nữa.
Đón 270 công dân trở về từ Warsaw, Ba Lan.
Thời gian tới, căn cứ nhu cầu thực tế số lượng người Việt Nam sơ tán từ Ukraine.
Sang các nước láng giềng có nguyện vọng về nước.
Chính phủ sẽ xem xét triển khai thêm các chuyến bay tiếp theo.
Chấp hành kết luận của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tại phiên họp thứ 21, Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương đã chỉ đạo các cơ quan tư pháp quân đội.
Báo cáo kết quả điều tra, xác minh về các sai phạm.
Của một số cán bộ thuộc Học viện Quân y trong việc nghiên cứu bàn giao.
Đề tài chế tạo bộ sinh phẩm RT PCR và Real time RT PCR.
Phát hiện chủng virus corona mới 2019 hay còn gọi là 2019 ncov.
Cùng sai phạm trong việc mua một số sản phẩm vật tư y tế của công ty Việt Á.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương đánh giá sai phạm của một số cán bộ thuộc Học viện Quân y.
Là nghiêm trọng, cần phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vừa qua, cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Thượng tá Hồ Anh Sơn.
Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y về tội tham mô tài sản.
Và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và Đại tá Nguyễn Văn Hiệu, trưởng phòng trang bị vật tư, Học viện Quân y.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các quyết định tố tụng của cơ quan điều tra đều được Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương phê chuẩn.
Đây là vụ việc rất nghiêm trọng xảy ra trong thời gian cả nước đang tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Dư luận xã hội cũng đặc biệt quan tâm thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương tiếp tục chỉ đạo các cơ quan tư pháp của quân đội khẩn trương.
Mở rộng điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm các sai phạm của cá nhân tổ chức theo quy định của pháp luật. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Thị Truyền.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Thu Ngạc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, về tội chứa mại dâm.
Cũng phạm tội chứa mại dâm và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Đỗ Ngọc Liên, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Đại An, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ. Có.
Thẳng 2 cm ở đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Vũ Thị Thơm sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Phú, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.